Toàn quốc triển khai công tác năm 2024 của Ban Chỉ đạo 138 Chính phủ và Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia diễn ra vào sáng nay. Tổng cục Quản lý Thị trường cho biết, trong năm 2023, lực lượng quản lý thị trường phối hợp với các lực lượng chức năng đã xử lý gần 1.000 vụ vi phạm trên môi trường mạng.
Tuy nhiên, con số này là rất nhỏ so với những vi phạm liên quan đến thương mại điện tử.
Theo Tổng cục Quản lý thị trường, thương mại điện tử phát triển bùng nổ đã và đang tạo ra thách thức cho các lực lượng chức năng trong công tác kiểm tra, kiểm soát chất lượng hàng hóa.

Lợi, bội thu. Thưa quý vị, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua báo cáo của các cấp công đoàn đến nay, mức thưởng Tết tại Thành phố Hồ Chí Minh cao nhất là 2 tỷ đồng một người.
Cụ thể, đã có 2.075 doanh nghiệp có tổ chức công đoàn thông tin tình hình lương thưởng Tết năm 2022.
Trong đó thưởng Tết cao nhất ở doanh nghiệp có vốn nước ngoài FDI với mức hơn 2 tỷ đồng một người.
Và trung bình thưởng Tết từ 6,5 đến 12 triệu đồng một người.
Khối doanh nghiệp có vốn đầu tư trong nước có thưởng Tết cao nhất là 250 triệu đồng, mức thưởng trung bình được thưởng từ 7,2 đến 10 triệu đồng.
Khối doanh nghiệp nhà nước thưởng Tết cao nhất 67 triệu đồng, mức thưởng trung bình là 5,6 triệu đồng, thấp nhất được thưởng là 2 triệu đồng.
Ông Phạm Chí Tâm, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện có 5 doanh nghiệp nhỏ, ít lao động với khoảng 200 lao động.
Có khả năng không có thưởng Tết do gặp khó khăn.
Liên đoàn Lao động thành phố cùng công đoàn cơ sở đã có kế hoạch phối hợp với chính quyền địa phương chăm lo cho những lao động này để họ có một cái Tết đầm ấm hơn.
Dự kiến tổng số tiền chăm lo Tết Giáp Thìn 2024 của Công đoàn Thành phố Hồ Chí Minh là 135 tỷ đồng, trong đó 34 tỷ đồng cấp thành phố và 101 tỷ đồng ở cấp quận, huyện.
Thời gian qua, thị trường chứng kiến không ít các thương vụ M&A của các nhà đầu tư ngoại.
Điều này giúp lĩnh vực bất động sản.
Thu hút hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ từ dòng vốn nước ngoài.
Đơn cử, tập đoàn Keppel của Singapore đã chi khoảng 3.180 tỷ đồng để mua cổ phần hai dự án Emeria và Clarita ở thành phố Thủ Đức của Khang Điền.
Một ông lớn khác là Gamuda Berhad hồi tháng 7 cũng mua lại công ty cổ phần bất động sản Tâm Lực.
Chủ đầu tư dự án 3,68 hecta tại thành phố Thủ Đức với giá 315,8 triệu đô la Mỹ.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cũng vừa cho phép Becamex IDC chuyển nhượng dự án khu đô thị mới 18,9 hecta tại thành phố Thủ Dầu Một.
Cho một công ty thuộc tập đoàn Capitaland.
Giá trị chuyển nhượng quyền sử dụng đất được công bố là 5.085 tỷ đồng.
Bên cạnh các dự án bất động sản, thị trường Việt Nam còn chứng kiến những thương vụ mua bán khách sạn đầu tiên trong năm nay ở Đông Nam Á.
Cụ thể, tập đoàn John Land LaSalle đã tư vấn thành công một danh mục đầu tư.
Gồm hai khách sạn 3 sao và 4 sao ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, cùng một khách sạn 5 sao ở Indonesia.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Dũng cùng đoàn khảo sát của Ban Văn hóa Xã hội.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn về việc chuẩn bị nguồn hàng Tết Nguyên đán 2000.
Tại buổi làm việc, đại diện chợ đầu mối Hóc Môn đã đưa ra cam kết bán hàng bình ổn giá, cam kết tăng lượng hàng hóa phục vụ Tết Nguyên đán 2024.
Theo báo cáo của chợ đầu mối, sức mua hiện tại khá chậm, nhưng bà con tiểu thương vẫn kỳ vọng sức mua sẽ khởi sắc vào cao điểm trước Tết Nguyên đán 1 đến 2 tuần.
Đáng chú ý, một số mặt hàng có giá bán thấp hơn so với cùng kỳ năm trước, như củ kiệu từ 50 đến 60 ngàn đồng một ký.
Giá heo hơi loại 1 khoảng 56.000 đồng một ký, giảm 22%, năm trước 72.000 đồng một ký.
Tuy nhiên, nhằm đảm bảo các mặt hàng, nhất là trái cây, rau củ quả không bị đứt gãy vào dịp giáp Tết.
Đại diện chợ đầu mối cho biết, các thương nhân đã có kế hoạch dự trữ hàng hóa tại các kho lạnh xung quanh chợ đầu mối.
Nguồn hàng này sẽ được luân chuyển, bổ sung mới thường xuyên.
Về vấn đề mà thiếu hàng thì gần như là không có thiếu. Hàng này nó là hàng tươi chứ không phải như là mì gói.
Có thể là chúng ta để trong kho được, hàng tươi cho nên người ta dự trữ là dự trữ trên cánh đồng, dự trữ ở trang trại.
Và một phần là cái hàng khô thì người ta dự trữ tại đây. Thí dụ như hàng khô giống như là củ tỏi, củ hành.
Để người ta giữ ở đây. Còn ví dụ như rau củ quả thì người ta giữ trên cánh đồng.
Có thể người ta kéo giãn thời gian ra, lúc nào về nhiều, lúc nào về ít. Dạ. Còn khi mà nó hết thì nó sẽ luân chuyển, luân chuyển.
Qua khảo sát thực tế, đại diện chợ đầu mối cho biết, thời điểm trước Tết một tháng.
Chợ sẽ tăng lượng hàng khoảng 8% so với năm 2023, tương ứng 2.500 tấn một ngày đêm.
Ở thời điểm từ ngày 4 đến 9 tháng 2, 25 đến 30 tháng Chạp, lượng hàng tăng khoảng 10%, có ngày tăng tới 50% so với bình thường.
Riêng mặt hàng thịt heo, ngày 8 tháng 2, 29 tháng Chạp, lượng hàng đổ về dự kiến tăng 100% so với bình thường.
Ở mức 780 tấn một ngày đêm.
Với về vấn đề mà thực phẩm.
Đối với cái ngành hàng thịt heo thì chúng tôi thấy là chúng tôi hàng nhập về mỗi ngày như vậy là khoảng từ 5.000 đến 6.000 con.
Cụ thể nhất là hiện nay là chúng tôi là nhập khoảng 5.200 con.
Cho nên nó chiếm một cái thị phần là heo tươi là tương đối cao đối với thành phố.
Có thể là xem là khoảng 50% là thị phần heo tươi của thành phố Hồ Chí Minh.
Về vấn đề an toàn thực phẩm thì thịt heo tươi tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn đang thực hiện cái đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Cho nên tất cả các mảnh heo mà đi về chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn đều đã được kiểm tra từ các cái trang trại khi xuất chuồng và tất cả các lò giết mổ.
Được cái bên ngành thú y người ta kiểm tra rất là khắt khe, nghiêm khắc.
Khi mà con heo là đã thành hai mảnh thì đã vào cái xe, phải xe bảo ôn, xe đông lạnh, thì xe này đã được đóng là niêm chì.
Và mỗi mảnh heo như thế là có một cái vòng nhận diện.
Cho nên là kiểm tra rất là ngặt.
Khi về đến chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn thì được là Ban An toàn thực phẩm thành phố.
Cụ thể nó là đội số 9 là kiểm lại lần cuối trước khi là đạt yêu cầu thì mới cho nhập vào chợ để mà kinh doanh.
Qua đó ta thấy rằng cái chuỗi thực phẩm là thịt heo là chúng tôi cảm thấy là rất là an tâm về vấn đề là chất lượng sản phẩm hàng hóa.
Nó có nguồn gốc rất là rõ ràng.
Sau khi nghe các báo cáo của Ban Quản lý chợ đầu mối Hóc Môn cũng như đi kiểm tra và trao đổi thực tế.
Với các tiểu thương tại chợ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Dũng cho biết.
Ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của ban quản lý chợ cũng như đội ngũ thương nhân trong việc sàng lọc.
Đảm bảo nguồn hàng an toàn, cung ứng cho thị trường.
Mặc dù năm 2023 cũng là một năm cũng còn nhiều khó khăn lắm.
Như thông tin của các anh có trách nhiệm ở chợ, mình thấy là cái sức mua của người dân nó có phần giảm, sức mua giảm.
Và dự báo đó.
Là mùa xuân này đó là sức mua nó cũng không bằng mọi năm. Và giá cả hiện nay thì đang có sụt giảm.
Bình ổn, mặt hàng bình ổn thị trường đó, một số mặt hàng chủ yếu bình ổn thị trường cũng được các sở ngành thành phố đang đề xuất là theo hướng là do giá cả thị trường chung của thành phố một vài mặt hàng nó có giảm, nên đòi hỏi cái mặt hàng bình ổn của mình nó phải thấp xuống, nó phải thấp xuống, nó phải điều chỉnh giảm, phải điều chỉnh giảm.
Điều đó cho thấy là cái kinh tế của thành phố của chúng ta.
Nói riêng đó vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Người dân thành phố vẫn còn bị tác động rất nhiều sau đại dịch Covid.
Cái sự phục hồi của kinh tế thành phố, đời sống của người dân nó từng bước được cải thiện, nhưng mà để như trước dịch đó là một vấn đề.
Chúng ta phải tiếp tục quan tâm đến quá trình phát triển kinh tế của thành phố cũng như là đời sống người dân thành phố chúng ta.
Nên là từ cái sức mua đó giảm nhưng mà cái trữ lượng hàng hóa của mình để chuẩn bị phục vụ cho Tết năm nay đó, mình vẫn có cái dự báo là tăng 8-10% như thế là rất tốt.
Và mình đã có chiến lược, có kế hoạch rất rõ cho những ngày trước Tết, trong Tết và sau Tết như thế nào để hàng hóa không bị tồn ứ.
Mà người dân thành phố vẫn đảm bảo được khi cần là có hàng.
Tôi cho rằng đó là kế hoạch này hết sức bài bản qua hơn 20 năm.
Cùng với việc ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực của ban quản lý chợ cũng như các thương nhân.
Đồng chí Nguyễn Văn Dũng cũng đưa ra những lưu ý về việc giám sát chặt chẽ đường đi của hàng hóa.
Truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Bởi vấn đề lớn nhất vẫn là an toàn thực phẩm, các nhà quản lý phải có trách nhiệm với từng bữa cơm của người dân.
Các ban ngành liên quan phải quyết liệt trong việc kiểm tra xử lý vi phạm, tránh tình trạng hàng hóa không chất lượng đến người dân.
Giúp người tiêu dùng yên tâm mua hàng hóa, đón Tết an vui.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa báo cáo ban thi đua khen thưởng.
sở giao thông vận tải tp hcm vừa báo cáo ban thi đua khen thưởng
Về tiến độ 6 dự án giao thông trọng điểm.
Cầu Cần Giờ và dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Đoạn từ cầu Phú Hữu đến đường Phạm Văn Đồng.
Và đoạn 2, đoạn từ đường Võ Nguyên Giáp đến đường Phạm Văn Đồng.
Và được khởi công vào ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Dự án đường vành đai 3 tp hcm dài 76 km đã được khởi công vào tháng 6 năm 2023.
Đường vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh dài 200 km đi qua 5 địa phương.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Long An.
Dự kiến hoàn thành trong quý 1 năm 2024.
Dự án cầu Thủ Thiêm 4, cây cầu có mức vốn khoảng 6.030 tỷ đồng.
Và dự kiến khởi công năm hai nghìn hai mươi.
Dự án cầu Cần Giờ bắc qua sông Xoài Rạp.
Cầu sẽ phá thế độc đạo đường về huyện Cần Giờ.
Dự kiến trong năm 2024, thành phố sẽ xem xét quyết định chủ trương đầu tư dự án.
Cầu có mức vốn khoảng 11.087 tỷ đồng, đạt mục tiêu khởi công vào năm 2025.
Cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ hiện đang lấy ý kiến các bộ ngành.
Dự kiến đề án sẽ hoàn thành trình thủ tướng trong quý 1 năm 2024.
Cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ là một dự án mang tính chiến lược quốc gia.
Cảng sẽ bổ sung hỗ trợ cho các cảng trong khu vực, bao gồm cảng Cái Mép Thị Vải.
Để trở thành một trung tâm trung chuyển quốc tế tầm cỡ thế giới.
Hội Hoa Xuân Phú Mỹ Hưng Tết Giáp Thìn 2024 sẽ diễn ra từ ngày 24 tháng Chạp.
Đến mùng 4 Tết âm lịch, tức từ ngày 3 đến ngày 13 tháng 2 năm 2000.
Tại khu Hồ Bán Nguyệt, đô thị Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đường hoa Phú Mỹ Hưng năm nay được trang trí với chủ đề Xuân Sum Vầy.
Với mong muốn hướng đến cội nguồn và tôn vinh các giá trị văn hóa Việt.
Trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Đó còn là lời chúc sum vầy đoàn viên gửi đến khách du xuân khi Tết đến xuân về.
Chủ đề Xuân Sum Vầy được thể hiện qua nhiều tiểu cảnh.
Cha rồng mẹ tiên cùng bọc trăm trứng, cha rồng đưa con xuống biển, mẹ tiên đưa con lên non.
Thể hiện sinh động câu chuyện Lạc Long Quân Âu Cơ, nhắc nhớ tổ tiên và nghĩa đồng bào.
Những biểu tượng thiêng liêng ngàn đời của văn hóa Việt cũng được tôn vinh tại Hội Hoa Xuân.
Bộ số của năm 2024 được thiết kế với phong cách cổ điển, trang trí hoa văn mô phỏng vảy rồng.
Vừa là dấu ấn linh vật của năm, vừa làm nên sự kết nối giữa truyền thống và hiện đại.
Hội Hoa Xuân Phú Mỹ Hưng Tết Giáp Thìn 2024 còn có sân khấu tràn ngập sắc xuân.
Nhiều tiểu cảnh ngày xuân với làng quê quen thuộc như phố Ông Đồ, thuyền hoa, giàn bầu bí, cánh đồng lúa, cánh đồng hoa cải.
Cùng với đó là triển lãm ảnh hội hoa xuân qua các năm và chợ hoa Tết.
Mở cửa từ 22 tháng Chạp đến 30 Tết Nguyên Đán.
Tức từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 9 tháng 2 năm 2024, với khoảng 145 gian hàng hoa kiển.
Hội Hoa Xuân mở cửa tự do cho khách tham quan và lễ khai mạc dự kiến lúc 18 h ngày 24 tháng Chạp.
Tức ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Để hoàn thành hệ thống đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh bao gồm 8 tuyến, Thành phố Hồ Chí Minh cần một cách làm khác.
Đây là nhận định của lãnh đạo thành phố và các chuyên gia.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Vận dụng cơ chế nghị quyết 98, nghị quyết này sẽ cho phép cụ thể hóa một số chính sách, cơ chế thực tiễn của thành phố.
Nhưng chưa có quy định pháp luật.
Từ tháng 7 năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập tổ công tác để xây dựng đề án hoàn thiện 220 km đường sắt đô thị.
Trong đó, định hướng xây dựng đề án theo hướng 200 km đường sắt còn lại phải triển khai thực hiện trong một đề án.
Tổng thể. Có thể.
Đoạn này, tuyến này trước, tuyến này sau, nhưng mà phải thực hiện trong một đề án.
Với cùng một cái cơ chế chính sách.
Và cái thứ hai là khẩn trương hoàn thiện về đề án.
Soát xét lại trình cho thành ủy, trình cho hội đồng nhân dân.
Trước khi báo cáo cho Bộ Chính trị, dự kiến tháng 2 hoặc tháng 3 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng đến tháng 2 năm 2024.
Kỳ họp của Hội đồng Nhân dân thành.
Phố sẽ thông qua nghị quyết về đề án đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố cũng sẽ phối hợp với Hà Nội để cùng đề xuất một cơ chế riêng phát triển về đường sắt đô thị.
Chúng ta phải huy động nguồn vốn đủ lớn để chúng ta làm.
Tức là chúng ta phải sinh một cơ chế cho Hà Nội, cho Thành phố Hồ Chí Minh được huy động.
Một cái nguồn tín dụng mà nó có thể nó vượt cái trần nợ của địa phương.
Để đầu tư tập trung làm.
Thì cái việc này chúng ta phải xin do nó vượt.

lãnh đạo tp hcm cũng đặt vấn đề
Khi thành phố đã có ban quản lý đường sắt đô thị.
Công ty quản lý vận hành Metro số 1.
Và trong tương lai, phải hình thành mô hình quản lý sao cho phù hợp.
Đây là những vấn đề rất lớn.
Cần cơ chế chính sách và xin Quốc hội thông qua.